Tại cuộc họp trực tuyến của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội yêu cầu các địa phương tăng cường công tác kiểm tra.
Xử phạt hành chính đối với các trường hợp không đeo khẩu trang.
Và đồng thời yêu cầu các cơ sở y tế thực hiện nghiêm túc các quy định phòng chống dịch.
Ông Ngô Văn Quý, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Trưởng ban chỉ đạo công tác phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội đánh giá.
Tại Hà Nội còn nhiều nơi công cộng, người dân chưa thực hiện nghiêm túc việc đeo khẩu trang.
Việc xử phạt chưa quyết liệt, vẫn chỉ dừng lại ở tuyên truyền nhắc nhở.
Ông Ngô Văn Quý đề nghị cần phải quyết liệt hơn, vận động người dân thực hiện đúng các quy định phòng chống dịch.
Nhất là việc đeo khẩu trang.
Đối với một trường hợp tái dương tính rồi lại âm tính với COVID-19 trong tuần qua tại Cầu Giấy.
Ông Ngô Văn Quý yêu cầu các cơ sở y tế phải luôn nâng cao cảnh giác, không được chủ quan.
Khi có trường hợp nghi ngờ, lập tức triển khai ngay công tác khoanh vùng, lấy xét nghiệm.